Ngày 7 tháng 10, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh ITPC tổ chức hội thảo thị trường Singapore.
Cơ hội và thách thức cho doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam nhằm tìm kiếm, mở rộng và đa dạng hóa thị trường xuất khẩu.
Kết nối với các đối tác nhập khẩu nước ngoài cho doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Các chuyên gia nhận định rằng Singapore là một thị trường có rất nhiều tiềm năng thuận lợi cho doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa của Việt Nam.
Khai thác thị trường Singapore giàu có là cơ hội để doanh nghiệp Việt khẳng định vị thế của mình và chinh phục thị trường quốc tế.
Để làm được điều này, các doanh nghiệp cần chú trọng nâng cao chất lượng sản phẩm, bảo đảm các tiêu chuẩn quốc tế.
Cần chú ý đến bao bì, mẫu mã, các chỉ dẫn bằng tiếng Anh, thời hạn sử dụng và các chứng chỉ HACCP, HALA.
Được biết, trong năm 2019, kim ngạch xuất nhập khẩu thương mại hai chiều Việt Nam-Singapore đạt gần 7,289 tỷ đô la Mỹ, giảm 5,6% so với năm 2018.
Xuất khẩu của Việt Nam sang Singapore gần 3,198 tỷ đô la Mỹ, tăng 0,1%. Việt Nam nhập khẩu hơn 4,091 tỷ đô la Mỹ, giảm 9,6% so với năm trước.